Công an huyện Cam Lộ vừa bắt giữ vụ vận chuyển 20 kg tinh thể màu trắng nghi là ma túy tổng hợp.
Đây được xem là vụ bắt giữ số lượng ma túy lớn nhất, lớn thứ hai từ trước đến nay tại tỉnh Quảng Trị.
Trước đó vào ngày 9 tháng 1 năm 2024 tại đường Điện Biên Phủ, phường Đông Lương, thành phố Đông Hà.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, trinh sát công an huyện Cam Lộ đã bắt quả tang hai đối tượng là Phạm Duy Trung.
Sinh năm 1997 và Phạm Ngọc Đạt, sinh năm 1999 là hai anh em ruột.
Cùng chú tại thôn Lương Lễ, xã Tân Hợp, huyện Hướng Hóa khi đang vận chuyển trái phép số hàng hóa trên.
Tăng vật thu được tại hiện trường là khoảng 20 kg tinh thể nghi là ma túy.
Tại cơ quan công an, bước đầu hai đối tượng khai nhận được thuê vận chuyển số hàng hóa trên.
Từ một người ở Hướng Hóa đưa vào thành phố Hồ Chí Minh để nhận tiền công là 60 triệu đồng.
Liên quan đến vụ kiểm tra phát hiện 87 người sử dụng ma túy trong quán bar New Latin.
Thuộc phường Tân Xuân, thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đồng Xoài đã khởi tố vụ án và khởi tố 10 bị can.
Để điều tra về các tội tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Tàng trữ trái phép chất ma túy, mua bán trái phép chất ma túy.
Theo hồ sơ ban đầu vào khoảng 23 h 30 phút ngày 19 tháng 12 năm 2023.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy và Phòng Cảnh sát cơ động Công an tỉnh.
Phối hợp công an thành phố Đồng Xoài kiểm tra và bắt quả tăng 87 người dương tính với chất ma túy.
Quá trình xác minh đã chuyển hồ sơ cho công an.
Phường Tân Xuân xử phạt hành chính 58 người về hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Riêng 10 bị can được xác định là những người mang chất ma túy vào quán bar.
Để cùng với nhóm bạn sử dụng chung tại tám bàn trong quán bar.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đồng Xoài tiếp tục điều tra.
Để xử lý các vụ án và các bị can theo pháp luật.
Một đường dây đánh bạc bằng hình thức mua bán số lô số đề liên tỉnh.
Với tổng số tiền giao dịch lên đến 180 tỷ đồng.
Đã bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh.
Hà Giang triệt phá thành công.
Trước đó vào lúc 18 h 30 phút ngày 12 tháng 1.
Phòng cảnh sát hình sự phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ.
Tiến hành bắt quả tang đối tượng Vũ Thị Phượng.
Trú tại thị trấn Việt Quang, huyện Bắc Quang.
Về hành vi tổ chức đánh bạc.
Qua đấu tranh khai thác đối tượng và các dữ liệu thu thập được.
Cơ quan công an đã tiến hành triệu tập 13 đối tượng khác có liên quan.
Chủ yếu cư trú trên địa bàn thị trấn Việt Quang, huyện Bắc Quang.
Thị trấn Cốc Pài, huyện Xín Mần và phường Xuân Đỉnh.
Quận Bắc Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Cơ quan công an xác định số tiền giao dịch của đường dây này.
Mỗi ngày trên 500 triệu đồng.
Các đối tượng hoạt động từ đầu tháng 1 năm 2000.
Vụ án vẫn đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Quảng Ngãi vừa khởi tố.
Nhân viên làm việc tại trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 7601S.
Theo đó, phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh.
Đã tống đạt quyết định khởi tố vụ án hình sự nhận hối lộ.
Xảy ra tại trung tâm đăng kiểm xe cơ giới Quảng Ngãi 7601S.
Địa chỉ xã Tịnh Phong, huyện Sơn Tịnh, tỉnh Quảng Ngãi.
Và tống đạt quyết định khởi tố bị can.
Thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam.
Lệnh khám xét chỗ ở nơi làm việc đối với ba bị can.
Gồm một giám đốc trung tâm đăng kiểm và hai đăng kiểm viên.
Về tội nhận hối lộ.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra theo quy định của pháp luật.
Tại tỉnh Tiền Giang, Công an huyện Châu Thành vừa khởi tố.
Bắt tạm giam hai đối tượng về hành vi cướp tài sản.
Gồm Hồ Quốc Thắng sinh năm 2004 và Nguyễn Nhật Sang sinh năm 2005.
Cụ thể vào chiều ngày 8 tháng 1, trong lúc tuần tra kiểm soát.
Tổ công tác công an huyện Châu Thành nhận được tin báo.
Trên địa bàn xã Tam Hiệp, huyện Châu Thành xảy ra một vụ cướp tài sản.
Nên tiến hành chốt chặn truy bắt.
Đến 3 giờ sáng ngày hôm sau.
Lực lượng tuần tra phát hiện bắt giữ Thắng và Sang.
Tại cơ quan điều tra, hai đối tượng khai nhận.
Ngày 8 tháng 1, Thắng và Nhật rủ nhau đi cướp tài sản.
Khi đến đoạn thuộc ấp 7 xã Tam Hiệp.
Thì gặp một thanh niên đang chở chanh đi bán.
Hai đối tượng giả vờ hỏi mua tranh.
Sau đó Thắng đã dùng dao khống chế cướp 9 triệu 800 nghìn đồng.
Rồi chia nhau tiêu xài.
Mở rộng điều tra, hai đối tượng còn khai nhận với thủ đoạn tương tự.
Từ ngày 5 tháng 1 đến khi bị bắt.
Đã thực hiện 3 vụ cướp tài sản khác trên địa bàn huyện Châu Thành.
Vâng, và công an huyện Châu Thành thông báo.
Ai là nạn nhân của các vụ cướp tài sản với thủ đoạn tương tự.
Thì cần cung cấp thông tin cho đội cảnh sát hình sự công an huyện Châu Thành.
Để phục vụ cho công tác điều tra và xử lý.
số điện thoại của phó đội trưởng thiếu tá huỳnh văn tường chín trăm mười sáu năm trăm sáu mươi năm trăm hai mươi năm
Tiếp tục với một thông tin khác tại Đồng Nai.
Thưa quý vị, mới đây Công an huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai.
Đã tạm giữ hình sự ba đối tượng.
Gồm Cháu Dẫn Dậu, Đoàn Phi Long và Trịnh Đức Giang.
Cùng chỗ ở tỉnh Đồng Nai để tiếp tục điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Theo điều tra ban đầu vào ngày 5 tháng 1.
Dậu và Long đã đột nhập vào nhà của hai hộ dân ở xã Sâu Chầu và thị trấn Tràng Bom.
Trộm cắp hai chiếc xe gắn máy đưa về phòng trọ của các đối tượng để cất giấu.
Tiến hành kiểm tra, lực lượng công an phát hiện cả Long và Giang cùng tăng vật.
Gồm hai xe mô tô, một bộ dụng cụ bẻ khóa, một tv, một bộ loa, một đầu thu và một xe ô tô.
qua đầu tranh các đối tượng khai nhận trước đó vào ngày mười tháng mười hai năm hai nghìn hai mươi
Hai mươi ba, Giang và Dậu còn đột nhập vào nhà một người dân ở khu phố 3 thị trấn Trảng Bom.
Trộm cắp một dàn karaoke, 4 tv các loại, tổng giá trị ba vụ trộm cắp nói trên.
Trị giá trên 140 triệu đồng.
Được biết các đối tượng này đều nghiện ma túy và có tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Thưa quý vị, thời gian qua trên địa bàn thành phố Đà Nẵng liên tục xảy ra hai vụ cướp.
Tại ngân hàng và một vụ cướp tại cơ sở kinh doanh vàng bạc đá quý.
Điều này cũng dấy lên mối lo ngại về diễn biến phức tạp của loại tội phạm này.
Cơ quan công an tiếp tục đưa ra khuyến cáo người dân, chủ cơ sở kinh doanh.
Cần tăng cường hệ thống an ninh, nâng cao cảnh giác trước các thủ đoạn.
Phương thức liều lĩnh manh động của các đối tượng để phòng ngừa hiệu quả.
Với tội phạm cướp giật dịp cuối năm.
Thông qua cẩm nang hướng dẫn tuyên truyền như thế này.
Các chủ cơ sở kinh doanh vàng bạc đá quý trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Đã nắm được phương thức thủ đoạn của tội phạm cướp giật.
Quan trọng hơn hết là cách nhận diện đối tượng và xử lý khi có tình huống cướp xảy ra.
Chủ cơ sở cũng nâng cao cảnh giác, chủ động phòng ngừa từ các vụ việc đã xảy ra. Đối với nhân viên của chúng tôi thì cũng có tuyên truyền về phòng chống tội phạm để phát hiện ra những đối tượng nghi vấn để kịp thời báo cho cơ quan gần nhất.
Quận Hải Châu là địa bàn tập trung nhiều cơ sở kinh doanh vàng bạc đá quý.
Hoạt động giao dịch diễn ra.
Động, chủ yếu là khách nước ngoài.
Xác định thời điểm cuối năm, các đối tượng cướp giật sẽ lợi dụng để hoạt động.
Công an các phường tăng cường xuống địa bàn, yêu cầu chủ cơ sở rà soát tất cả hệ thống camera an ninh.
Và tuyên truyền về thủ đoạn mới của đối tượng.
Công an tuyên truyền và phổ biến cho mình những cái đối tượng, những cái thủ đoạn mới của các đối tượng.
Tại Đà Nẵng thì những gần đây là hay xảy ra tình trạng cướp ngân hàng.
Công an phường sẽ đến trực tiếp.
Đến cơ sở và có cái yêu cầu là các cơ sở bổ sung thêm cái camera giám sát an ninh.
Và có tăng cường thêm bảo vệ, tuyên truyền thêm về cái vấn đề nhận biết của các loại đối tượng.
Công an phường đã có một cái cẩm nang ba phòng đối với lại triển khai trên cái Zalo.
Và yêu cầu các cơ sở có thể, các người dân hoặc là cơ sở có thể quét và nắm được những phương thức thủ đoạn.

Trong năm 2023, Đà Nẵng xảy ra hai vụ cướp tại ngân hàng Vietinbank chi nhánh Đống Đa.
Ngân hàng BIDV chi nhánh Ngũ Hành Sơn gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng.
Và một vụ cướp tại tiệm vàng quận Thanh Khê.
Các đối tượng hết sức manh động và liều lĩnh, sử dụng súng uy hiếp và sẵn sàng tấn công.
Từ các vụ việc, cơ quan công an tiếp tục đưa ra khuyến cáo phòng ngừa tội phạm này.
Cái cơ sở kinh doanh vàng bạc, các ngân hàng là phải có những cái hệ thống camera tốt, thường xuyên kiểm tra để khắc phục những sự cố về camera, để khi nếu có những vụ việc xảy ra là mình có trích xuất để chất lượng camera nó được tuyệt vời, để đảm bảo cho cái việc công tác điều tra phá án.
Nên chọn và tìm những công ty vệ sĩ chuyên nghiệp và được lực lượng vệ sĩ phải được đào tạo cơ bản. Và ngoài ra nữa là nên chọn những cái vệ sĩ mà có sức khỏe, có khả năng để xử lý tình huống.
Các đối tượng thực hiện hành vi cướp ngân hàng, cướp tiệm vàng đều bị truy bắt ngay sau đó và đối diện với bản án thích đáng.
Song mỗi cơ sở kinh doanh tuyệt đối không chủ quan, cần nâng cao hệ thống an ninh và trang bị đầy đủ kiến thức để xử lý tình huống.
Vào tối ngày 13 tháng 1, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Lâm Đồng phối hợp với Phòng An ninh mạng, Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao và Công an huyện Đức Trọng bắt quả tang một vụ vận chuyển tàng trữ mua bán gần tạ pháo trên địa bàn, thu giữ gần 3 tạ pháo các loại.
Vào lúc 10 h 30 phút cùng ngày, các trinh sát các đơn vị đã tiến hành bắt quả tang Nguyễn Thanh Tuyền cùng 66 hộp hình chữ nhật, 28 cây hình trụ, 1.400 viên hình tròn có nhiều màu sắc và 61 quả hình.
Tuyền quả hình bầu nghi là pháo hoa nổ các loại. Toàn bộ số tang vật này có tổng khối lượng 271,8 kg. Tuyền khai nhận số pháo trên mua lại của một người không rõ lai lịch và đã mua hai lần với giá 36 triệu đồng nhằm mục đích sử dụng và bán vào dịp Tết Nguyên đán 2000.
Cơ quan công an đã tiến hành lập biên bản bắt người phạm tội bắt quả tang, tạm giữ và niêm phong toàn bộ số tang vật nói trên, đồng thời tạm giữ Tuyền để tiếp tục điều tra và xử lý vụ việc.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Quảng Ngãi vừa khởi tố 3 nhân viên làm việc tại trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 7601S.
Theo đó, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh đã tống đạt quyết định khởi tố vụ án hình sự nhận hối lộ xảy ra tại Trung tâm Đăng kiểm xe cơ giới Quảng Ngãi 7601S, địa chỉ tại xã Tịnh Phong, huyện Sơn Tịnh, tỉnh Quảng Ngãi và tống đạt quyết định khởi tố bị can, thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét chỗ ở.
Nơi làm việc đối với ba bị can gồm một giám đốc trung tâm đăng kiểm và hai đăng kiểm viên về tội nhận hối lộ. Vụ việc đang được tiếp tục điều tra theo quy định của pháp luật.
Sáng ngày hôm nay, ngày 14 tháng 1, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Kiên Giang phối hợp với Viện Kiểm sát tỉnh đã thực hiện lệnh bắt tạm giam 4 tháng với Phạm Ngọc Trơn, sinh năm 1985, trú tại xã Bình Giang, huyện Hòn Đất và Đoàn Hữu Nghị, sinh năm
đoàn hiễu nghị đã được đặt tên là phạm thị tuyết hồng sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi năm chú tại huyện tri tôn tỉnh an giang về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản
Theo kết quả điều tra, Đoàn Hữu Nghị khi chưa được sở hữu 49% cổ phần của bà Phạm Thị Tuyết Hồng tại công ty trách nhiệm hữu hạn Nông lâm nghiệp Kiên Giang nhưng lại ký hợp đồng chuyển nhượng góp vốn để chuyển nhượng 15% vốn góp thực tế bao gồm 5 thửa đất với diện tích là 308 ha cho Phạm Ngọc Trơn với giá chuyển nhượng trên 67 tỷ đồng để chiếm đoạt số tiền là 3 tỷ đồng.
Đồng thời, Nghị đã cấu kết với Trơn đưa ra thông tin sai sự thật để cho 6 người dân tại huyện Hòn Đất tin tưởng.
Làm hợp đồng thuê tổng cộng 3.195 công đất nông nghiệp để chiếm đoạt tổng số tiền trên 2,9 tỷ đồng.
Khám xét khẩn cấp nhà ở của Trơn và Nghị, cơ quan điều tra đã thu giữ những tài liệu quan trọng liên quan đến hành vi phạm tội.
Đồng thời Trơn cùng một số đối tượng tại địa phương còn thực hiện hành vi bảo kê cò lúa gây mất an ninh trật tự khiến người dân bức xúc.
Dưới trướng của Trơn có rất nhiều đàn em có nhân thân xấu, sẵn sàng gây thương tích cho người khác nếu có mâu thuẫn xảy ra.
Tối ngày 13 tháng 1, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Lâm Đồng phối hợp với Phòng An ninh mạng, Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao và Công an huyện Đức Trọng bắt quả tang một vụ vận chuyển, tàng trữ, mua bán gần một tạ pháo trên địa bàn, thu giữ gần 3 tạ pháo các loại.
Vào lúc 10 giờ 30 phút cùng ngày, các trinh sát đơn vị đã tiến hành bắt quả tang Nguyễn Thanh Tuyền, 45 tuổi, trú tại thôn Phú Thạnh.
Xã Hiệp Thạnh cùng 66 hộp hình chữ nhật, 28 cây hình trụ, 1.400 viên hình tròn có nhiều màu sắc và 61 quả hình bầu nghi là pháo hoa nổ các loại.
Toàn bộ số tăng vật này có tổng trọng lượng là 271,8 kg.
Tuyền khai nhận số pháo trên mua lại của một người không rõ lai lịch và đã mua hai lần với giá là 36 triệu đồng nhằm mục đích sử dụng và bán vào dịp Tết Nguyên đán.
Cơ quan công an đã tiến hành lập biên bản bắt người phạm tội, quả tang, tạm giữ và niêm phong toàn bộ số tang vật trên.
Đồng thời tạm giữ Tuyền để tiếp tục điều tra xử lý vụ việc.
Thưa quý vị, Nghị định 137 ngày 27 tháng 11 năm 2020 của Chính phủ về quản lý và sử dụng pháo quy định cho phép người dân được sử dụng pháo hoa trong dịp lễ Tết, ngày cưới, sinh nhật.
Việc cho phép người dân được sử dụng pháo hoa vào những dịp quan trọng đã cho thấy sự thay đổi phù hợp với thực tế.
Tuy nhiên, ít nhiều sẽ có những bất cập trong công tác quản lý, bảo đảm an ninh trật tự và phòng cháy chữa cháy của lực lượng chức năng.
Chính vì vậy, dịp cuối năm, Công an tỉnh Bắc Kạn cũng đang tích cực phối hợp với các cơ quan chức năng tăng cường công tác quản lý việc sử dụng pháo hoa nhằm đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Đây là hình ảnh ghi nhận tại buổi kiểm tra công tác đảm bảo an ninh trật tự tại điểm kinh doanh sản phẩm pháo hoa số 3 thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên hóa chất 21 Bộ Quốc phòng, có địa chỉ tại tổ 1, thị trấn Bằng Lũng, huyện Chợ Đồn, tỉnh Bắc Kạn.